Kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, dự báo trong đêm nay và sáng ngày mai vẫn chịu tác động yếu của vùng hội tụ gió ở phía Tây.
Vì thế ở một số nơi vùng núi sẽ có mưa rào và rông nhưng không có mưa to.
Sau đó vùng hội tụ gió yếu nhanh nên mưa giảm, đêm và sáng trời xe lạnh, vùng núi ở ngưỡng rét nhẹ.
Còn ban ngày trời mát mẻ với mức nhiệt cao nhất trưa chiều giao động trong khoảng 27 ba mươi độ.
Đêm nay và sáng mai, do ảnh hưởng của hội tụ gió phía Tây nên vùng núi Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rông vài nơi.
Sau đó trong ngày mai và sang 2 ngày tiếp theo, thời tiết chủ yếu không mưa, chỉ còn duy trì nhiều mây.
Đêm và sáng trời xe lạnh, ban đêm vùng núi trời rét nhẹ, với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ổn định.
Ở trong khoảng 27 ba mươi độ, trời mát mẻ.
Khu vực Trung Bộ, đợt mưa lần này sẽ còn kéo dài trong nhiều ngày tới và có diễn biến tương đối phức tạp.
Dự báo trong 3 ngày tới, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to đến rất to.
Trọng tâm mưa lớn là tại các tỉnh Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ sẽ không cao, phổ biến từ 26 đến 29 độ.
Các tỉnh Đà Nẵng và Quảng Nam sẽ có mưa to đến rất to trong những ngày tới.
Các tỉnh ở phần phía Nam sẽ chỉ có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa to về chiều tối.
nhiệt độ ba ngày tới trên cả khu vực này sẽ kéo dài
Trên cả khu vực này sẽ không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Ở Tây Nguyên do chịu tác động của gió Tây Nam có xu hướng mạnh dần, vì thế có mưa rào và rông từ giải rác đến nhiều nơi.
Trong đó có thời điểm chiều tối sẽ nhiều điểm mưa to, với nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động từ 27 đến 30 độ.
Nam Bộ có thời tiết phổ biến nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất giao động trong khoảng 30 ba mươi ba độ.